Được sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng điều hành phiên họp. Các đại biểu thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cơ quan đại diện nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ở nước ngoài.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu bày tỏ quan điểm nhất trí cao với sự cần thiết phải sửa đổi luật cơ quan đại diện nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ở nước ngoài. Ông Phạm Tất Thắng, đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long cho biết, không nên quá cứng nhắc về quy định nhiệm kỳ của đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam tại nước ngoài.
Quan hệ đối ngoại đôi khi cũng phát sinh những việc hệ trọng khẩn cấp, cần có đại sứ đương nhiệm sẵn sàng, có sẵn kinh nghiệm, mối quan hệ.
Với địa bàn sẽ xử lý khéo léo, ổn thỏa, hiệu quả hơn. Vì vậy, chúng ta nên tranh thủ thế nào có lợi nhất cho đất nước. Chính vì vậy, việc kéo dài thời gian nhiệm kỳ của đại sứ trong một số trường hợp cũng là cần thiết.
Khoảng 15% thời gian của nhiệm kỳ thì giao cho Bộ trưởng Bộ Ngoại giao quyết định như quy định tại luật năm 2009. Trường hợp bắt buộc kéo dài thời gian hơn 3 tháng hoặc 6 tháng thì mới cần thủ tục phê chuẩn kéo dài nhiệm kỳ đại sứ.
Nếu không quy định cụ thể trong luật thì dễ dẫn tới việc đại sứ đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội phê chuẩn, Chủ tịch nước bổ nhiệm nhưng chưa biết tới bao giờ mới thực hiện được nhiệm vụ của mình.
Cho ý kiến về quy định độ tuổi cũng như tiêu chuẩn lựa chọn đại sứ đặc mệnh toàn quyền, các đại biểu cho rằng.
Quy định tại điểm H khoản 2 điều 17 của dự thảo luật chưa phù hợp với quy định của pháp luật hiện hành cũng như chủ trương của Đảng về việc giới thiệu bổ sung đại sứ.
Về cơ bản, đại sứ đặc mệnh toàn quyền là cán bộ công chức phải tuân thủ những quy định của luật cán bộ, công chức và luật lao động về độ tuổi nghỉ hưu.
Tuy nhiên trên thực tế do nhu cầu cán bộ vẫn cần cán bộ đó những trường hợp đặc biệt và việc này giao cho chính phủ là phù hợp.
Dự thảo luật cần quy định rõ về trình độ ngoại ngữ bằng cấp nào, có bao nhiêu năm kinh nghiệm công tác ngoại giao.
Quy định phân biệt rõ tiêu chuẩn giữa thành viên của cơ quan đại diện với bổ nhiệm đại sứ đặc mệnh toàn quyền hoàn toàn khác nhau.
Về chức vụ ít nhất là phải vụ trưởng trở lên, bởi vì chức danh đại sứ quán đặc mệnh là thể hiện quốc thể quốc gia trên trường quốc tế.
Cụ thể hóa tiêu chuẩn theo đúng yêu cầu của Đảng và Nhà nước chứ không phải theo yêu cầu của Bộ Ngoại giao.
Buổi chiều, các đại biểu sẽ tiếp tục thảo luận tại hội trường về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau.
Của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.